Mạng lưới đường cao tốc ngày càng mở rộng, tạo đà cho sự phát triển mọi mặt, kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, đi kèm với đó là vấn nạn tai nạn giao thông. Với những vi phạm nổi bật là tình trạng ô tô đi ngược chiều, thậm chí đi lùi trên các tuyến đường cao tốc liên tục diễn ra.
Một trong những nguyên nhân căn bản dẫn đến hành vi trên là thói quen tùy tiện của một số lái xe khi tham gia giao thông.
Thực tế cho thấy đường cao tốc quy định tốc độ tối đa rất lớn.
Do đó, khi xảy ra tai nạn giao thông, hậu quả sẽ rất thảm khốc.
Và điều này gây thiệt hại không nhỏ cho sự phát triển kinh tế và hệ lụy rất lớn cho xã hội. Một cái có hiệu quả thì.
Tuy nhiên, dường như những chế tài này chưa đủ sức răn đe đối với những hành vi vi phạm và để lại hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Điển hình là vi phạm đi ngược chiều, đùa giỡn với tử thần của các tài xế máu lạnh.
Đây là hình ảnh một chiếc xe taxi đi lùi trên cao tốc.
Chiếc xe taxi ngang nhiên lùi trên làn cho phép tốc độ 100 km, buộc các ô tô phải đánh lái vào làn khẩn cấp để né.
Sự việc khiến nhiều người xem thót tim.

Đi như vậy chẳng khác nào tự sát.
Nó còn nguy hiểm hơn đi ngược chiều rất nhiều.
Vì khi đi ngược chiều, các lái xe khác còn dễ phát hiện mà tránh.
Còn đi lùi thì những lái xe cùng chiều không phân biệt được và chỉ nhìn thấy đuôi xe.
Đến khi nhận ra thì không kịp, nhất là đối với những xe container đi sau.
Một chiếc xe khách đi ngược chiều trên đường cao tốc. Quan sát camera có thể thấy rõ, chiếc xe mang thương hiệu Đất Cảng này đã đi nhầm và vượt qua biển báo cần.
Phải những chiếc xe như thế này sẽ vô cùng hoảng loạn.
Nếu không tỉnh táo để xử lý kịp thời thì chắc chắn tai nạn sẽ xảy ra.
Đang khiến người dân lên án gay gắt và ráo riết tìm hiểu thông tin về lái xe này.
Người cung cấp đoạn clip này cho biết, hành vi này xảy ra tại đoạn cầu Như Nguyệt thuộc địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Ngày 19 tháng 11 năm 2016, tài xế Ngô Văn Sơn lái chiếc xe Innova chở 10 khách từ Bắc Ninh lên thành phố Thái Nguyên ăn cưới.
Chiều cùng ngày, Sơn lái xe chạy qua nút giao Yên Bình, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên nên điều khiển lùi xe lại để đi ra nút giao.
Đúng lúc này, tài xế Lê Ngọc Hoàng lái chiếc xe đầu kéo kéo theo rơ móc đi thuận chiều trên cao tốc với tốc độ 60 tới 65 km một giờ.
Khi đến gần nút giao thấy chiếc Innova phía trước đang bật đèn phanh đỏ.
Tài xế Lê Ngọc Hoàng không phanh giảm tốc mà quan sát gương chiếu hậu.
Do phía sau có ô tô khác đang vượt lên, Hoàng không thể chuyển làn nên đã tông vào đuôi chiếc Innova khiến 4 người tử vong tại chỗ.
Khi các phương tiện chạy với tốc độ 80 tới 120 km một giờ, một chiếc xe tải chạy ngược chiều bỗng xuất hiện đột ngột.
Các tài xế bất ngờ, rất may không có tai nạn xảy ra.
Đây là hình ảnh được ghi nhận trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai vào ngày 13.
Tháng 11 vừa qua, một chiếc xe tải được cho là đi qua nút giao IC9 nhưng do không quan sát đã đi quá.
Thay vì phải đi tiếp và vòng lại nút giao IC6 mất hơn 70 km, thì tài xế này lại chọn cách đi ngược chiều để tiết kiệm thời gian.

Các tài xế chọn cách nhanh nhất, tiện nhất là đi lùi và đi ngược chiều. Cái lợi trước mắt được đề cao mà bỏ qua yếu tố nguy hiểm.
Đây là trung tâm điều hành tuyến đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Những nhân viên điều hành ở đây cho biết, chuyện những chiếc xe ô tô đi lùi, quay đầu xe và thậm chí đi ngược chiều vào làn tốc độ tối đa 120 km một giờ diễn ra khá phổ biến trong thời gian gần đây.
Theo thống kê trong năm 2018, chỉ tính riêng tuyến cao tốc này đã có trên 83 xe đi ngược chiều và 32 xe đi lùi trên cao tốc.
Nguyên nhân chủ yếu là do lái xe không xác định trước là các cái vị trí mình cần đến, dẫn đến cái việc mà khi mình đi quá nút giao thì đúng ra thì phải đi đến nút giao tiếp theo và quay đầu lại.
Thay bằng đấy thì các cái lái xe lại lùi hoặc đi ngược chiều. Cái hành vi như thế rất là nguy hiểm.
Tất cả những lái xe vi phạm sẽ bị giữ lại ở trạm thu phí và giao cho lực lượng chức năng xử lý.
Với hành vi đi ngược chiều, quay đầu xe trên cao tốc, mức xử phạt tối đa.
Là 8 triệu đồng và tạm giữ giấy phép lái xe 5 tháng.
Các chuyên gia về lĩnh vực giao thông và luật cho rằng.
Việc chế tài xử phạt quá nhẹ như vậy nên không đủ sức răn đe lái xe.
Vì thế tình trạng đi ngược chiều, lùi xe trên cao tốc diễn ra ngày càng phổ biến.
Vi phạm trên đường cao tốc như vậy thì nó rất dễ xảy ra cái hậu quả nghiêm trọng.
Rất dễ xảy ra tai nạn và cái tai nạn xảy ra thì cái hậu quả nó đặc biệt nghiêm trọng.
Thì đã đến lúc cần phải xem xét bổ sung đưa vào cái xử lý hình sự.
Với hành vi là đi ngược hay là đi lùi trên đường cao tốc chưa cần phải gây hậu quả.
Chúng tôi thấy Việt Nam có rất nhiều thách thức về vấn đề an toàn giao thông đường bộ.
Chúng ta nhìn thấy rõ những hệ lụy của những vụ tai nạn này gây ra.
Vậy thì những giải pháp đồng bộ là hết sức cần thiết.
Từ kinh nghiệm Thụy Điển, chúng tôi thấy các bạn Việt Nam cũng đứng trước thách thức giống Thụy Điển vào những năm 50 và 60.
Ban đầu chúng tôi nghĩ chỉ là câu chuyện hạ tầng.
Nhưng với hành vi như vậy thì chúng tôi cho rằng.
Việc đánh vào hành vi và ý thức của người dân là rất quan trọng.
Để thức tỉnh người tham gia giao thông mới có thể hạn chế những hành vi gây ra tai nạn giao thông.
Tôi nghĩ rằng giải pháp lâu dài và mang tính hệ thống chính là chúng ta phải đi đôi giữa việc phát triển hạ tầng và những cơ chế.
Chúng tôi đánh giá rất cao việc luật hóa trong xử lý các vi phạm và siết chặt các quy định cho đến việc thực hiện nó.
Như vậy thì chúng ta mới có thể điều tiết được hành vi của người tham gia giao thông.
Tôi cũng cho rằng là trong cái công tác ứng phó cứu hộ như vậy thì cái thông tin phản hồi từ người dân là cực kỳ quan trọng.
Kinh nghiệm quốc tế là làm sao chúng ta có được một cái đầu mối mà duy nhất trên toàn quốc.
Không chỉ là đường cao tốc đâu mà toàn bộ đường giao thông.
Nếu như người dân có cái sự cố gì thì có thể có một số duy nhất để tiếp nhận.
Và cái số đó phải có năng lực để tiếp nhận toàn bộ những cái cuộc gọi.
Xử lý kịp thời và phân cái thông tin đó về địa phương làm cho đúng cái cơ quan chức năng.
trực hai từ trên đường cao tốc
Để có thể ứng phó kịp thời.
Nếu làm được như vậy thì tôi nghĩ là rất tốt và rất thuận lợi cho người dân.
Hiện nay thì trên từng cái tuyến đường cao tốc là có một cái số điện thoại khẩn cấp.
Thì tất nhiên như thế là cũng là tốt rồi.
Nhưng mà trong trường hợp mà có va chạm khi mà đầu óc cái người tham gia giao thông còn đang rối bời.
Thì nói thực là để tìm được cái số đó cũng là cả là một vấn đề.
Thế nên là đấy là cái mà chúng ta phải tính đến.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết.
Hành vi đi ngược chiều, lùi xe, quay đầu xe trên cao tốc là cực.
Kỳ nguy hiểm.
Một khi đã xảy ra tai nạn giao thông do xe đi ngược chiều hay lùi xe.
Thì chắc chắn sẽ rất thảm khốc.
Vì thế trong thời gian tới.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia sẽ kiến nghị sửa luật giao thông đường bộ năm 2008.
Và Bộ luật hình sự để tăng nặng mức xử phạt đối với những hành vi vi phạm trên đường cao tốc.
Theo đó, mức phạt cao nhất có thể là tước giấy phép lái xe vĩnh viễn.
Truy cứu trách nhiệm hình sự đối với những lái xe đi ngược chiều.
Đi lùi, quay đầu xe trên cao tốc.
Kể cả chưa gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Thì nó sẽ đủ sức răn đe đấy cho những cái người tham gia giao thông. Thưa quý vị, khi mà phiên tòa xét xử vụ xe đi lùi trên cao tốc ở Thái Nguyên vừa qua.
Vẫn còn gây nhiều tranh cãi, nhưng có tới 4 mạng người vô tội và 2 người vướng vòng lao lý.
Vâng, một cái giá quá đắt phải trả cho một cú lùi xe.
Thế nhưng dường như đó vẫn chưa phải là bài học đáng nhớ, chưa đủ để thức tỉnh cánh lái xe.
Và trong tháng 11 vừa qua và đặc biệt là tháng 12, tháng cao điểm giáp Tết.
Lượng hành khách, lượng chuyến xe tăng cao thì vẫn tiếp tục có hàng loạt lái xe khác.
Lại lao vun vút ngược chiều trên những tuyến cao tốc.
Đây rõ ràng là một kiểu điều khiển xe tự sát và cũng đồng thời sát hại người khác.
Sẽ còn rất nhiều những sự việc đau lòng xảy ra nếu như các cơ quan chức năng không nhanh chóng đưa hành vi này.
Vào mục có tính nguy hiểm cao, có thể truy tố hình sự trong quá trình sửa luật mới.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối hôm nay của chúng tôi.
Chương trình được phát đi vào 18 giờ thứ ba hàng tuần và phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ.
Tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm.
H 45 phút thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chương trình Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnoi.thng@gmail.com.